Theo quy định mới của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, tàu cá có chiều dài dưới 15 mét sẽ không được tiếp tục cấp phép khai thác tại vùng biển xa bờ.
Mà chỉ được phép khai thác trong phạm vi 60 hải lý.
Quy định này sẽ khiến cho hàng nghìn tàu cá phải nằm bờ khi ngư dân gặp khó khăn do phải chuyển đổi nghề khai thác cho phù hợp với quy định.
Với chiều dài 14,8 mét, lâu nay con tàu này vẫn khai thác ở vùng khơi, trên các ngư trường truyền thống Hoàng Sa và Trường Sa.
Tuy nhiên, chỉ một thời gian ngắn nữa, khi giấy phép khai thác không còn hiệu lực, rất có thể nó sẽ phải nằm bờ.
Bởi chủ tàu không đủ điều kiện để chuyển đổi nghề từ vùng khơi sang vùng lộng.
4m8 mà không cho mình khai thác vùng khơi nữa đó thì vùng cái nghề đó là chắc có lẽ mình bán rồi cũng chưa chắc ai mua.
Nhưng mà mình sắm lại cái nghề khác thì cũng thêm một số vốn lớn, nhưng mà mình cũng chưa không đủ khả năng.
Theo nhiều ngư dân, việc cơ quan chức năng chuyển việc quản lý tàu cá.
Từ công suất sang chiều dài sẽ khiến hàng nghìn tàu phải nằm bờ.
Nguyên nhân là do các loại máy móc ngư lưới cụ mà ngư dân đã đầu tư cho việc đánh bắt vùng khơi không thể phù hợp cho vùng lộng.
Chuyển vào trong lồng này là mình phải đổi nghề tiếp, mình phải mất một số tiền vốn.
Mà làm thì làm trong này thì cá ít làm không được, làm không có đủ tổn á, là bạn không có đi, không có bạn mà đi.
Làm lộng không có, như vậy nằm bờ thôi. Dự bán cũng không ai mua.
Tại không đủ kích thước để họ mua về họ.
Không cấp phép khai thác vùng khơi cho tàu có chiều dài dưới 15 mét.
Đây là vấn đề các địa phương tại khu vực miền Trung lo ngại.
Bởi sản lượng hải sản gần bờ vốn đã cạn kiệt.
Nếu để hàng nghìn tàu công suất lớn từ vùng khơi vào trong lộng khai thác.
Sẽ khiến nguồn lợi hải sản đứng trước nguy cơ tận diệt.
Liệu những cái tàu dưới 15 mét mà đã trang bị những cái mã lực lớn.
Cho phù hợp với cái vùng biển, phù hợp với cái nghề của họ.
Mà trước đây đi xa bây giờ liệu có thể vào đánh lộng có hiệu quả không?
Và đánh lồng bằng những con tàu dưới 15 mét.
Thí dụ như 14 mét rưỡi chẳng hạn, mà họ trang bị số mã lực đến 800 mã lực.
Thì đánh lộng như vậy có tàn phá cái thủy sản hay không?
Trước thực trạng này, nhiều địa phương đã kiến nghị Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Xem xét lại quy định đã ban hành, bởi nếu không thể chuyển đổi nghề khai thác.
từ vùng khơi vào vùng biển thì không có thể
Hàng nghìn tàu cá rất có thể sẽ phải nằm bờ.
Làm gì để gỡ khó cho tàu cá không đạt chuẩn về kích thước?
Đây là vấn đề các cấp, các ngành cần phải quan tâm giải quyết.